Kết quả, phương tiện vượt tải trọng khối lượng hàng cho phép tham gia giao thông.
Được ghi trong giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường của xe.
trên năm mươi đến một trăm linh năm mươi chín tám mươi chín
Với lỗi vi phạm này, tài xế phải chịu mức phạt lên đến 36 triệu đồng.
Tước phù hiệu giấy phép lái xe 2 tháng.
Quá trình không chấp hành của người điều khiển cũng đã gây rất nhiều khó khăn trong quá trình kiểm tra.
Đặc biệt rằng là gây mất thời gian trong quá trình thực hiện cái vấn đề kiểm tra tải trọng.
Tuy nhiên những cái đấy là những cái vấn đề nằm ở cái vấn đề tư duy của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Có thể một mức độ về vấn đề là tìm hiểu pháp luật.
Cũng có thể về những góc độ như cố tình né tránh việc kiểm tra của lực lượng chức năng.
Tuy nhiên những khó khăn đó thì cũng không làm gây khó, cũng không thể cản trở được cái quá trình thực hiện công vụ của anh em tổ cảnh sát giao thông. Theo lực lượng chức năng, trường hợp nêu trên.
Cũng không phải là lần đầu tiên xảy ra, gây khó khăn trong quá trình xử lý.
Chỉ trong một thời gian ngắn, từ ngày 15 tháng 4 đến 20 tháng 4.
Đã xử lý gần 20 phương tiện vi phạm chở hàng hóa quá tải quá khổ, cơi nới thành thùng.
Với số lượng phương tiện lưu thông từ 1.500 đến 2.000 lượt mỗi ngày.
Lực lượng chức năng trên tuyến cao tốc sẽ tiếp tục ra quân cao điểm kiểm.
Tra xử lý. Mọi phương tiện vi phạm, mọi hành vi chống đối đều được xử lý theo quy định.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về việc phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu có phương án khôi phục và bảo đảm năng lực, chất lượng và an toàn.
Đối với hoạt động vận tải hành khách và hàng hóa trong điều kiện bình thường mới.
Công điện cũng nêu yêu cầu.
Về việc chủ động có phương án điều tiết, phân luồng hợp lý, hướng dẫn phương tiện lưu thông an toàn.
Thông suốt, chú trọng các tuyến khu vực có nguy cơ cao dẫn tới tai nạn giao thông.
ùn tắc giao thông, nhất là trên các trục chính ra vào Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các tuyến quốc lộ, các đầu mối giao thông trọng điểm, các địa điểm du lịch.
Khu vui chơi giải trí, các bến xe, bến tàu, nhà ga, các điểm đang thi công.
Chủ động tạm dừng thu phí, xả trạm để giải tỏa phương tiện khi xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài.
Yêu cầu người điều khiển phương tiện tuân thủ quy tắc giao thông, phòng ngừa tai nạn đường đèo dốc.
Trên những cung đường miền núi có nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông đường bộ.
Đường ngang qua đường sắt, đường thủy nội địa.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tập trung thanh tra, tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Chú ý các hành vi vi phạm nghiêm trọng là nguyên nhân trực tiếp dẫn tới ủn tắc giao thông.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng.
Đua xe trái phép, cương quyết xử lý, chấn áp những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Tuyên truyền giáo dục vận động, xử lý phù hợp các hành vi vi phạm của học sinh, thanh thiếu niên khi tham gia giao thông.
Cũng trong dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến bắn pháo hoa tại 2 điểm thay vì 5 điểm như mọi năm.
Hai địa điểm dự kiến bắn pháo hoa năm nay là khu vực đầu đường hầm sông Sài Gòn.
Thành phố Thủ Đức và công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11. Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm ngoái, thành phố Hồ Chí Minh không tổ chức bắn pháo hoa.

nhằm tránh tụ tập đông người trong bối cảnh covid mười chín bùng phát
hiện việc bắn pháo hoa thực hiện theo nghị định ba mươi sáu hai nghìn chín
theo đó sau thửa tết nguyên đán các thành phố trực thuộc trung ương và thừa thiên huế

và cục nhà trường bộ quốc phòng về việc hướng dẫn tổ chức kỳ thi tốt nghiệp
trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi hai

Rất nhiều, gần như là hầu hết là học sinh đều biết bơi cả. Thì mình đưa ra cái chủ trương đúng đắn nhưng.
sáng ngày tám bảy thí sinh dự thi bài thi khoa học tự nhiên và bài thi khoa học xã hội

Vấn đề là cần phải dạy cho học sinh cái kỹ năng biết là phòng chống đuối nước. Thì ai làm được cái việc này thì trước hết là nhà trường.

thế nhưng mỗi năm tại nhiều địa phương trên cả nước vẫn xảy ra các vụ đuối nước khiến trẻ tử vong

vâng ạ như vậy có thể thấy rằng ngoài những lỗ hỏng trong việc dạy bơi cho trẻ
Thì còn cần phải rà soát và điều chỉnh để những quy định về mặt pháp luật liên quan tới bảo vệ trẻ em và phòng chống tai nạn thương tích cũng như phòng chống đuối nước cho trẻ.
và từ bục vấn đề và chính sách ngày hôm nay